Thưa quý vị, đơn sơ giản dị, đó là những gì mà chúng ta có thể cảm nhận được.
Khi đến thăm nhà sàn Bắc Hồ nằm trong phủ chủ tịch.
Ngôi nhà được hoàn thành vào ngày 17 tháng 5 năm 1958, chỉ trước sinh nhật lần thứ 68 của người.
Cũng từ ngày đó, Bác chính thức chuyển về ở và làm việc tại nhà sàn.
Nhà sàn Bắc Hồ là biểu tượng của phong cách và đạo đức Hồ Chí Minh.
Để lại ấn tượng sâu sắc cho hàng chục triệu trái tim đã từng đến thăm nơi này.
Năm 1958, sau 4 năm bác sống và làm việc tại ngôi nhà của người phục vụ điện.
Cho phủ toàn quyền Đông Dương.
Nhiều lần Trung ương Đảng đề nghị làm cho bác ngôi nhà mới để ở và làm việc tốt hơn.
Nhưng bác đều từ chối vì miền Bắc vừa được giải phóng còn nhiều khó khăn.
Riêng miền Nam tập trung đấu tranh chống Mỹ.
Tháng 3 năm 1958, trong một chuyến thăm huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Thấy đời sống nhân dân được nâng lên, đồng bào đã có thêm nhiều nếp nhà mới.
Bác rất vui và nói rằng.
Một ngôi nhà nhỏ bên cạnh bờ ao cá theo kiểu của đồng bào Việt Bắc.
Sau đó, bác mời kiến trúc sư Nguyễn Văn Ninh đến nói ý định làm nhà sàn để kiến trúc sư thể hiện bản vẽ thiết kế.
Bác nói, nhà làm nhỏ, chỉ vừa đủ cho một người ở.
Gỗ làm bằng gỗ thường, cầu thang làm rộng để hai người cùng lên một lúc.
Bác còn dặn kỹ phải hết sức tiết kiệm vì nước ta chưa giàu, dân ta còn khổ, chưa đủ nhà ở.
ngày mười bảy tháng chín bác đã tìm ra một nhà sàn và bác đã tìm ra một nhà sàn

Từ đó, Bác chính thức chuyển về ở và làm việc tại nhà sàn.
Ngôi nhà sàn được xây dựng trên khu đất phía sau tòa nhà Phủ Chủ tịch, bên cạnh ao cá, giữa một khu vườn cây xanh mát.
Nhà sàn gồm có 3 phòng nhỏ.
Phòng làm việc tầng 1 là nơi bác thường làm việc với Bộ Chính trị, gặp cán bộ đầu ngành đến báo cáo công việc.
Và thỉnh thoảng bác tiếp thân mật một số đoàn khách.

Tầng trên có hai phòng nhỏ, mỗi phòng chỉ chừng 10 mét vuông để bác nghỉ ngơi và làm việc.
Sau giờ làm việc, bác thường chăm sóc cây trong vườn, cá dưới ao, hài hòa với khung cảnh thiên nhiên.
Khác biệt với các công trình kiến trúc đồ sộ, bề thế.
Nhà sàn của Bác tại Phủ Chủ tịch trở nên hết sức gần gũi và quen thuộc với mọi người dân Việt Nam.
Ngày 17 tháng 7 năm 1900.
Tại ngôi nhà sàn này, Bác Hồ đã ngồi viết lời kêu gọi đồng bào quyết tâm đấu tranh chống Mỹ xâm lược.
Đó chính là thời điểm Mỹ leo thang đánh phá miền Bắc ác liệt nhất.
Và cũng tại nơi đây, Bác đã viết bản di chúc lịch sử để lại cho đời sau những lời căn dặn.